Và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, mới đây thông tin bà Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố và bắt tạm giam về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm.
Tâm lớn của công chúng. Trước thông tin này, mới đây Phi Thanh Vân đã đăng tải bức tâm thư dài tiết lộ về con người thật của bà Nguyễn Phương Hằng.
Và gửi gắm lời nhắn nhủ đến nữ CEO.
Hơn một năm, bà Phương Hằng làm mưa làm gió trên sóng live stream.
Từ việc tố ông Võ Hoàng Yên lừa đảo đến việc moi móc, chỉ trích hàng loạt giới nghệ sĩ ăn chặn từ thiện.
Chính vì vậy trên mạng xã hội chia làm hai phe, một bên ủng hộ nữ CEO Đại Nam.
Bên khác lại tẩy chay kịch liệt, mong rằng cơ quan công an nhanh chóng vào cuộc để dẹp loạn bà Phương Hằng.
Và ngày ấy đã đến vào ngày 24 tháng 3, bà Phương Hằng chính thức bị bắt tạm giam.
Vì đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội trên internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Thông tin bà Phương Hằng bị bắt tạm giam khiến bao người bất ngờ.
Giới nghệ sĩ thì ăn mừng hả hê, một số khác lại tỏ ra tiếc nuối.
Vì hơn hết bà chủ Đại Nam cũng có công cho việc làm từ thiện giúp đỡ những dân nghèo.
Mới đây trên trang cá nhân diễn viên Phi Thanh Vân bất ngờ đăng tải tâm thư chia sẻ.
Về mối quan hệ thật sự với bà Nguyễn Phương Hằng, đồng thời tỏ ra tiếc nuối.
khi người chị em từng thân thiết với nhau bị bắt tạm giam.
Theo bài viết Phi Thanh Vân chia sẻ thì cả hai có mối quan hệ khá thân thiết khi ở chung trong một nhóm.
Và cũng thường xuyên gọi điện thoại tâm sự với nhau nhiều giờ.
Phi Thanh Vân cho biết, bà Phương Hằng từng khóc khi kể chuyện với cô về những buổi livestream tại Đài Nam. Chị ơi, em gái thương chị, thương những lúc hai chị em điện thoại tâm sự với nhau hàng giờ, thương những cảm xúc và những giọt nước mắt chị rơi khi kể trong những buổi talk show tại Đài Nam. Nhưng trên tất cả, những việc ấy em cũng rất hiểu tâm tính chị, vì dù chơi với chị chỉ vài năm, nhưng em luôn là người lắng nghe chị thật nhiều, hiểu những nỗi niềm của chị. Bên ngoài nụ cười rạng rỡ ấy lại là một trái tim đầy đau thương và hoài niệm.
Khi chị gái sẽ rơi vào vòng lao lý, cô tiếc cho những điều tốt mà nữ CEO đã làm trước đó.
Chị biết không, em nghĩ mình sẽ giấu kín bí mật này, nhưng vì đã từng là người em út chơi trong group mấy chị em gái.
Hôm nay lòng trắc ẩn của em thật sự xót xa khi liên tục đọc các bài báo chị bị rơi vào vòng lao lý.
Như rất nhiều lần em chia sẻ với học viên và khán giả, hãy tuyệt đối tránh để bị rơi vào trường hợp 1.000 trừ 1 bằng 0.
Nghĩa là 1.000 điều bạn làm đúng, nhưng chỉ một điều bạn làm sai, thì tất cả đều chỉ nhớ đến việc bạn làm sai.
Và hoàn toàn quên đi những việc xưa kia bạn đã làm đúng. Điều xấu nhất là khi phạm pháp một tội danh nào đó.
Em xót xa khi 1.000 việc chị làm thiện, nhưng những việc gần đây thì lại phạm việc đau lòng.
Nặng nề quá rồi chị ơi, giờ có hối hận cũng đã quá muộn màng.
Ngay sau khi chia sẻ, bài viết của Phi Thanh Vân nhận được sự quan tâm lớn.
Ngoài những bình luận đồng cảm, vẫn có một số người chỉ trích bà Phương Hằng.
Trong bức tâm thư chia sẻ trên trang Facebook cá nhân, Phi Thanh Vân cũng tiết lộ về lý do thật sự.
khi mối quan hệ tổng hợp
Tốt đẹp với bà Phương Hằng tan đàn xẻ nghé.
Trong bài viết đăng tải, nữ diễn viên cô gái xấu xí nhớ lại thời gian được bà Phương Hằng nâng đỡ.
Để thành thạo việc kinh doanh.
Chị em thường gặp mặt nhau tại các buổi tiệc, nói chuyện, hàn huyên rất vui vẻ.
Ấy vậy đùng một cái, khi nghe tin bà chủ Đại Nam bị bắt tạm giam, Phi Thanh Vân cảm thấy xót xa vô cùng.
Tiếc cho những việc tốt mà người chị ấy đã làm cho xã hội.
Trong tâm thư, Phi Thanh Vân cũng nhắc tới lý do khiến mối quan hệ của cả hai trở nên nhạt nhòa.
Giờ thì tan đàn xẻ nghé hết cả.
Chỉ vì những cơn tức giận chẳng thể nhường nhịn, để rồi không còn gì cả.
Nghĩa tình mấy chục năm cũng tan nát theo cơn thần giận dữ tự trong tâm.
Em tiếc cho những tình cảm bạn hữu đẹp ấy.
Em chỉ là người em út nên đi chơi chỉ vui vẻ cười và lắng nghe tất cả những câu chuyện.
Hiếm khi phản đối hay phản biện phản bác việc gì của các chị.
Chơi mệt thì kiếm chỗ ngồi thiền, xong 20 đến 30 phút lại ra chơi tiếp.
Em thật sự rất kiệm lời để khi thấy có nhiều biến động chẳng lành.
Cùng với công việc kinh doanh và phim ảnh của em cùng lúc quá bận rộn.
Vì thật tình em vẫn trong giai đoạn phải làm việc thật nhiều.
Để tích lũy tài sản về già được sống sung túc an nhàn.
Nên chỉ nhẹ nhàng xin phép rút lui từ từ và tập trung vào công việc kinh doanh của mình.
Đó là những gì mà Phi Thanh Vân chia sẻ.
Cuối cùng người đẹp sao kéo cho biết, bản thân đã quên hết những chuyện buồn trong quá khứ.
Giờ đây chỉ mong một cuộc sống bình an.
Đồng thời Phi Thanh Vân cũng mong mọi người có cái nhìn khách quan hơn trước vụ việc của bà Phương Hằng.
Giờ chỉ cầu mong cả chị em mình, tất cả quý vị nhà báo, phóng viên, nghệ sĩ, quý vị khán giả.
Xin hãy mở rộng tấm lòng Bồ Tát tử bi.
Việc gì về uẩn khúc cá nhân tư thù, xin hãy buông bỏ và hoan hỉ cho qua hết ạ.
Dù sao chị cũng đã bị tạm giam để phục vụ việc điều tra.
Và vì pháp luật Việt Nam chắc chắn sẽ đưa ra quyết định một cách chuẩn xác nhất.
Nữ diễn viên chia sẻ.
Em giữ yên lặng đến tận bây giờ, 1 giờ 39 phút mới bắt đầu viết lại tâm thư này. Em không trách ai, không giận ai, không buồn ai. Em buông bỏ và an nhiên điềm tĩnh chờ đợi và đón nhận tất cả các thông tin từ bấy lâu. Em hiểu lý do và nguyên nhân gốc rễ, nhưng đích đến thì thật sự quá thê lương mà em không dám nghĩ đã là sự thật. Giá trị cốt lõi của chúng ta luôn là đạo đức. Bức tâm thư của Phi Thanh Vân sau khi được đăng tải đã nhanh chóng thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng. Rất nhiều người vô cùng bất ngờ trước mối quan hệ của nữ diễn viên Cô gái xấu xí và bà Phương Hằng.
Vào ngày 4 tháng 4 vừa qua, tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng Bộ Công an đã thông tin bước đầu về quá trình điều tra vụ việc.
Liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, hơn 2 năm qua, báo chí cộng đồng mạng đã đề cập nhiều đến trường hợp bà Nguyễn Phương Hằng.
Ngày 24 tháng 3 vừa qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích của cá nhân.
Trung tướng Tô Ân Sô cho hay, đến nay Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tp Hồ Chí Minh tập trung lực lượng điều tra.
Làm rõ toàn bộ vụ việc, sớm đưa ra xét xử theo quy định của pháp luật.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thụ lý điều tra vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Công an tp hcm cho biết, bà Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân.
Sử dụng chức năng của mạng xã hội trên internet, tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng.
Liên quan đến đời tư của người khác. Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm.
Quá trình điều tra, bà Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật, nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người.
Đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp hcm và các địa phương khác.
Trong quá trình xác minh, Công an tp hcm đã làm việc liên tục 5 tháng, hệ thống hóa những vi phạm của bà Hằng.
Xuyên suốt quá trình bà Nguyễn Phương Hằng live stream, các cơ quan chức năng đã mời bà Hằng lên nhắc nhở, khuyến cáo ít nhất 4 lần.
Tuy nhiên, bà Nguyễn Phương Hằng né tránh, tỏ thái độ thách thức, không chấp hành khuyến cáo, phân tích của các cơ quan chức năng.
Công an tp hcm đã tiếp nhận nhiều đơn của các cá nhân tố cáo bị bà Hằng xúc phạm danh dự, nhục mạ, lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, cũng như đe dọa giết người thông qua việc phát ngôn trực tiếp trên mạng Internet, Facebook, YouTube.
Cơ quan điều tra sau khi tiếp nhận đơn tố cáo đã xem xét xử lý các đơn này.
Được biết, tháng 4 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng đã bị Sở Thông tin Truyền thông tp Hcm xử phạt vi phạm hành chính do thông tin sai sự thật.
Xúc phạm danh dự, uy tín của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Bước đầu cơ quan điều tra xác minh.
Bà Nguyễn Phương Hằng đã sử dụng 12 kênh trên mạng xã hội để xúc phạm, xuyên tạc, nhục mạ người khác.
Thưa quý vị và các bạn, vụ việc bà Nguyễn Phương Hằng vẫn đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Nếu theo như những gì Phi Thanh Vân viết trong bài chia sẻ trên Facebook cá nhân về quy luật 1.000 trừ 1 bằng 0.
Thì có thể thấy trường hợp của bà Phương Hằng đúng là như vậy.
Dù làm nhiều điều tốt việc thiện được xã hội tung hô và công nhận trong quá khứ.
Thì đến khi phạm tội, bà vẫn phải chịu trách nhiệm trước hành vi của mình.
Đây cũng là một bài học tới chúng ta.
Mong rằng mọi người hãy luôn thượng tôn pháp luật.
Mọi thông tin mới nhất về vụ việc của bà Nguyễn Phương Hằng sẽ được chúng tôi liên tục thông tin tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.